Ngoài việc trực tiếp bảo vệ chủ quyền an ninh biển đảo, thực thi pháp luật trên các vùng biển.
Trong năm 2017, công tác tổ chức tuyên truyền cuộc thi Em yêu biển đảo quê hương.
Và chương trình đồng hành cùng ngư dân yên tâm bám biển đã được Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Coi là một nhiệm vụ then chốt trong toàn lực lượng.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là cuộc thi Em yêu biển đảo quê hương do Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Phối hợp với huyện Khói Châu, trường trung học cơ sở xã Việt Hòa, tỉnh Hưng Yên tổ chức.
Cuộc thi nhằm nâng cao hiểu biết cho đoàn viên thanh niên, các em học sinh và nhân dân về biển đảo Việt Nam.
Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, Luật biển Việt Nam năm hai nghìn mười hai.
Qua đó, góp phần xây dựng lòng yêu nước, yêu biển đảo quê hương, nâng cao trách nhiệm của công dân.
Nhất là thế hệ trẻ đối với sự nghiệp đấu tranh bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Thông qua cái này chúng tôi cũng giúp cho.
Cùng với nhân dân để thực hiện cái nhiệm vụ an sinh xã hội.
Và tuyên truyền cho ngư dân là cùng với cảnh sát biển để phát hiện đấu tranh chống tội phạm.
Buôn lậu trên biển và đấu tranh chống cướp biển và cướp vũ trang.
Đồng thời cũng tuyên truyền cho ngư dân là bảo vệ môi trường biển.
Đặc biệt là bảo vệ cái là làm thế nào trong quá trình đánh cá để giữ được tài nguyên môi trường biển.
Để không dùng các thuốc nổ hoặc là những nguyên liệu cụ để phá hoại cái môi trường biển.
Ảnh hưởng đến cái sự phát triển lâu dài của Tổ quốc.
Dịp này, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển cũng đã tặng quà cho các gia đình chính sách.
Hộ nghèo trên địa bàn xã với tổng trị giá 30 triệu đồng.
Đồng thời trao 10 xe đạp cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn, vượt khó học giỏi.
Và trao 10 suất học bổng, mỗi suất trị giá 500.000 đồng.
Tặng các em học sinh đạt thành tích cao trong học tập.
Hôm nay em rất vinh dự khi được cùng các chú cảnh sát biển tham gia chương trình Em yêu biển đảo quê hương ạ.
Sau cuộc thi này em cảm thấy mình biết rộng nhiều hơn về biển.
Và em cảm thấy mình phải cố gắng học tập thật giỏi để đạt được những không phụ lòng của các chú đã tặng em một suất học bổng ạ.
Bên cạnh đó, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã phối hợp với Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam và trạm y tế xã Việt Hòa.
Tổ chức khám bệnh, phát thuốc miễn phí cho khoảng 100 người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Gia đình liệt sĩ, người già neo đơn và tặng quà cho các gia đình chính sách, các hộ nghèo thuộc địa bàn xã.
Được đoàn cảnh sát biển về.
Cấp thuốc cho nhân dân và cho chúng tôi là gia đình liệt sĩ.
Chúng tôi vô cùng phấn khởi, xin cảm ơn đoàn.
Tôi vô cùng phấn khởi mà được ra khám, được thuốc, được gặp đoàn.
Thì trước mắt là tôi xin cảm ơn đoàn và cảm ơn tất cả các anh em trong đoàn và trong xã đã về phục vụ chúng tôi.
Các hoạt động ý nghĩa này được Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển tổ chức đồng loạt ở nhiều địa phương trên cả nước.
Thông qua đó.
Nhằm nâng cao nhận thức, tăng cường đoàn kết tình quân dân, tình cảm tương thân tương ái.
Củng cố lòng yêu nước, yêu biển đảo quê hương cũng như đề cao trách nhiệm của mỗi công dân.
Đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Góp phần đưa nước ta trở thành quốc gia mạnh về biển và giàu lên từ biển.
Cũng như tham gia bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.